Thưa quý vị, theo CDC Hà Nội, số ca mắc COVID-19 trưa ngày hôm nay trên địa bàn thành phố là 15 trường hợp.
Trong đó có 14 ca tại khu cách ly và 1 ca tại cộng đồng.
Như vậy là trong đợt dịch thứ tư kể từ ngày 27 tháng 4, Hà Nội có 3.901 ca mắc covid mười chín.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.597 ca và số mắc là đối tượng đã được cách ly là 2.304 ca.
Liên quan đến việc Hà Nội lên phương án đưa xe buýt hoạt động trở lại sau ngày 21 tháng 9.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng tp Hà Nội vừa hoàn thành xây dựng tiêu chí an toàn phòng chống dịch.
Trong hoạt động vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt trên địa bàn thành phố.
Theo đó áp dụng các tiêu chí về thẻ xanh, thẻ vàng covid với hành khách.
Cụ thể là người đã tiêm mũi vaccine thứ hai được 14 ngày và không quá 12 tháng.
Đã tiêm một mũi vaccine, đối với các loại vaccine chỉ cần tiêm một mũi.
Người nhiễm SARS-CoV-2 khỏi bệnh đã hoàn thành thời gian cách ly trong vòng 21 ngày.
Là những đối tượng được áp dụng tiêu chí thẻ xanh covid.
Thẻ vàng covid được cấp từ hệ thống cơ sở dữ liệu điện tử cho các cá nhân đã tiêm một mũi vaccine.
Có yêu cầu hai mũi được 14 ngày.
Trường hợp người không có thông tin dữ liệu trên hệ thống cơ sở dữ liệu điện tử.
Cần phải chứng minh bằng các giấy tờ có liên quan.
Việc áp dụng thẻ xanh, thẻ vàng theo ba giai đoạn.
Giai đoạn đầu là 15 ngày sau thời điểm giãn cách xã hội trên toàn thành phố.
Kể từ 6 giờ ngày 21 tháng 9 đến hết ngày 5 tháng 10.
Giai đoạn từ ngày 6 tháng 10 và giai đoạn bình thường mới.